Nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh nhà văn Võ Quảng, nhà xuất bản Kim Đồng vừa ra mắt bộ ấn phẩm của nhà văn, nhà thơ Võ Quảng, người đã dành cả cuộc đời để viết cho thiếu nhi.
Nhà văn Võ Quảng là một trong những tác giả được yêu mến của văn học Việt Nam nói chung và văn học dành cho thiếu nhi nói riêng.
Những trang văn, câu thơ, chuyện kể của ông đã trở nên quen thuộc không chỉ với trẻ em mà với nhiều thế hệ suốt mấy chục năm qua.
Bộ ấn phẩm gồm 5 cuốn do nhà xuất bản Kim Đồng phát hành lần này giúp độc giả cả nước có thể hiểu rõ hơn con đường sáng tạo nghệ thuật đặc sắc của nhà văn, nhà thơ Võ Quảng.